Đường Phan Đình Phùng vẫn hoạt động bất chấp lệnh cấm của cơ quan chức năng về phòng chống dịch COVID-19. Tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, ngay trong chiều và tối ngày 1 tháng 8, lực lượng công an đã kịp thời phát hiện xử lý hai tụ điểm kinh doanh hoạt động internet trên đường Nguyễn Du và cà phê trên đường Lê Thánh Tôn, vi phạm các quy định về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trần Khánh Thi vì hành vi tổ chức đánh bạc và 4 bị can khác vì hành vi đánh bạc gồm Nguyễn Thị Lởn, Lê Văn Cu, Võ Trọng Thạch.
Tất cả cùng chú tại huyện Dương Minh Châu, Huỳnh Tấn Phước, chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng vật thu giữ 15 điện thoại di động, hai xe mô tô, trên 355 triệu đồng, 3.000 đô la Mỹ cùng với nhiều đồ vật và phơi số đề, tài liệu liên quan.
Đây là đường dây hoạt động thầu đề qua mạng do Thi cùng với đồng phạm đứng ra tổ chức.
Các thành viên trong đường dây hoạt động rất kín đáo, chặt chẽ, cảnh giác cao, có nhiều mối quan hệ và sử dụng mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Để thực hiện việc mua bán chuyển.
Phơi số đề và ngay cả tính tiền thắng thua với nhau.
Qua kiểm tra các phơi đề thể hiện số lượng tiền tham gia trung bình trong đường dây này mỗi ngày từ 80 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang điều tra nguyên nhân cái chết bất thường của ông Phạm Quốc Hùng, 46 tuổi, trú tại tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, sáng cùng ngày, bạn của ông Hùng qua phòng trọ của.
Hùng để gọi đi ăn sáng. Tuy nhiên gọi mãi không thấy ông Hùng trả lời nên người bạn đã phá cửa vào trong để kiểm tra thì phát hiện ông Hùng nằm dưới nền nhà và đã chết từ lâu.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Được biết tối ngày hôm qua thì ông Hùng nói bị mệt nên đi ngủ sớm, sáng nay thì mọi người đã phát hiện vụ việc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên.